Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là tình hình mưa rông tại Bắc Bộ.
Trong khi đêm nay tại đây vẫn chịu tác động của hội tụ gió và không khí lạnh nên tiếp tục duy trì mưa rông.
Tại Trung Du và vùng núi có nơi có mưa vừa đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, mưa giảm dần cùng nền nhiệt có xuống tăng nhẹ.
Trưa chiều giao động từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Trung Bộ, mưa có xu hướng giảm nhanh.
Hầu như chỉ có mưa vài nơi về đêm và sáng, nền nhiệt có xuống tăng dần.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt độ đêm nay, ngày mai.
giao động trong khoảng từ 20 đến 28 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cao hơn đôi chút.
Trong khoảng là 22 ba mươi ba độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Đều phổ biến là có nắng nhiều và nhiệt độ vẫn duy trì ở ngưỡng cao.
Tại Tây Nguyên, trưa chiều mai.
Giao động từ 31 đến 34 độ, còn Nam Bộ là 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Đến với thời tiết biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Vẫn phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa trên 10.
nhiệt độ tại hoàng sa giao động từ hai mươi bốn đến ba mươi độ còn tại trường sa là hai mươi năm đến ba mươi hai độ
khu vực hà nội nhiều mây
sáng và đêm có lúc có mưa rào gió đông cấp hai cấp ba trời lạnh